Sẵn sàng cử lực lượng công an nhân dân tham gia các phái bộ của Liên Hợp Quốc khi có yêu cầu.
Đó là khẳng định được đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo tổng kết đề án 05 năm 2021 và triển khai công tác năm 2022.
Công an Nhân dân Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 chủ trì cuộc họp.
Sau khi nghe báo cáo tổng kết và ý kiến của các đơn vị cá nhân, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao.
Văn phòng thường trực của Bộ Công an tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và các đơn vị đã tích cực phối hợp với các bộ ngành xây dựng hoàn thiện pháp luật, kiện toàn tổ chức liên quan đến công tác này.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế để trao đổi thông tin liên quan đến hoạt động đào tạo, huấn luyện, cán bộ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt, dù ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, nhưng trong năm 2021 đã phối hợp với Học viện Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Học viện Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ, Cục các hoạt động hòa bình Liên Hợp Quốc để tổ chức các khóa đào tạo cho 19 lượt cán bộ chiến sĩ của Bộ Công an Việt Nam.
Trong đó có 7 đồng chí đã vượt qua kỳ kiểm tra sát hạch của Liên Hợp Quốc và đạt tiêu chuẩn tham gia tại các phái bộ.
Đồng thời phối hợp với phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đăng ký ứng tuyển cho 13 cán bộ của Bộ Công an vào các vị trí cảnh sát tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu trong năm 2022 cần duy trì và thúc đẩy quan hệ hợp tác cấp cao giữa lãnh đạo Bộ Công an với lãnh đạo của Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình.
Các đơn vị chức năng Bộ Công an với Cục các hoạt động hòa bình Liên Hợp Quốc và các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc, đại diện Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Thiết lập kênh hợp tác quốc tế với các đối tác nước ngoài để hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam trong việc tuyển chọn cán bộ, tổ chức đào tạo huấn luyện đáp ứng các yêu cầu của Liên Hợp Quốc và sẵn sàng cử lực lượng công an nhân dân tham gia các phái bộ khi có yêu cầu.